Chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với những sắc màu thế giới đáng chú ý.
Qatar đã thể hiện ủng hộ với vua bóng đá Pele, người đang ốm nặng, bằng cách bật sáng các tòa nhà.
Và triển khai máy bay không người lái xếp thành thông điệp chúc ông sớm bình phục.
Sân vận động Lusail ở Doha, nơi sẽ diễn ra trận chung kết World Cup 2022 vào ngày 18 tháng 12.
Và tháp Espier bên cạnh sân vận động Khalifa vào ngày 3 tháng 12 ngập tràn hình ảnh cựu tiền đạo Pele.
Mặc chiếc áo số 10 nổi tiếng.
Ở lối đi dạo ven biển thủ đô Qatar, hàng chục máy bay không người lái tạo thành chiếc áo đấu.
Của đội tuyển Brazil mang tên Pele và số 10 ở lưng áo, kèm theo đó là thông điệp chúc sức khỏe cựu tiền đạo.
Vua bóng đá Pele 82 tuổi nhập viện ở Sao Paulo hồi đầu tuần để đánh giá lại quá trình hóa trị.
Sau khi phẫu thuật cắt bỏ khối u ruột kết vào tháng 9 năm 2000.
Các cầu thủ đang thi đấu ở Qatar bày tỏ lo lắng về sức khỏe của người từng 3 lần vô địch World Cup.
Y bác sĩ cho biết đang điều trị kháng sinh.
Chống nhiễm trùng cho Pele. Vua bóng đá đã bày tỏ sự cảm kích trên mạng xã hội.
Đối với tình cảm của Qatar và những người ủng hộ mình.